Phát biểu tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Bắc Giang lần thứ 5 giai đoạn 2020-2025 tổ chức vào sáng nay.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã bày tỏ sự vui mừng trước những thành tựu quan trọng mà tỉnh Bắc Giang đã đạt được 5 năm qua.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh tỉnh Bắc Giang cần tập trung phát huy vai trò của các đoàn thể chính trị và nhân dân.
Trong tổ chức các phong trào thi đua yêu nước, đồng thời triển khai sâu rộng các phong trào thi đua.
Theo lời Bác Hồ dạy, cùng nhau đẩy mạnh thi đua yêu nước thì khó khăn gì cũng khắc phục được.
Nhiệm vụ gì cũng hoàn thành tốt.
Quan tâm xây dựng và nhân rộng các điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt, tạo sự lan tỏa trong xã hội.